Theo Quỹ Bảo vệ và Phát triển rừng tỉnh Bình Phước, từ tháng 10 năm 2012 đến nay, đơn vị đã chi hơn 52 tỷ đồng.
Trong đó hơn 45 tỷ đồng cho các đơn vị nhận khoán quản lý bảo vệ rừng vườn quốc gia Bù Gia Mập.
Còn lại chi hoạt động bộ máy điều hành quỹ và chi tạm ứng tiền trồng rừng thay thế.
Thông qua dự án trồng mới 5 triệu hectare rừng và chương trình chi trả môi trường rừng.
Hiện nay hơn 25.700 hecta rừng vườn quốc gia Bù Gia Mập đã được giao cho 13 đơn vị.
Trong đó gồm 9 cộng đồng thôn bản và 4 đơn vị bộ đội biên phòng đóng chân trên địa bàn nhận khoán bảo vệ rừng.
Trung bình mỗi đơn vị nhận khoán bảo vệ hơn 2.000 hectare rừng.
Từ khi thực hiện chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng trên địa bàn.
Đã hạn chế được các hiện tượng xâm lấn, khai thác rừng trái phép, không còn hiện tượng đốt nương làm rẫy.
Giảm thiểu đáng kể số vụ cháy rừng và diện tích rừng bị cháy.
Bên cạnh đó, chất lượng rừng trong lưu vực được giữ mức ổn định.
Về huy động các nguồn thu, từ khi thành lập đến nay.
Quỹ bảo vệ và phát triển rừng tỉnh Bình Phước đã thu hơn 102 tỷ đồng.
Trong đó thu ủy thác từ quỹ trung ương điều phối trên 87 tỷ đồng.
Còn lại thu từ các đơn vị sử dụng dịch vụ môi trường rừng, lưu vực nội tỉnh.
Tiền trồng rừng thay thế và một số khoản thu khác.